Tại tỉnh Hà Nam, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 phối hợp với Sở Y tế Hà Nam tổ chức ký kết hợp tác và hội thảo khoa học.
Tại buổi ký kết hợp tác, hai bên thống nhất ký chương trình khung hợp tác chuyên môn gồm các nội dung về đào tạo phát triển kỹ thuật.
Chuyển tuyến chuyên môn, nghiên cứu khoa học.
Theo đó, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 sẵn sàng tiếp nhận đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cho các kíp chuyên môn.
Theo đề nghị từ phía Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Hai bên cũng thiết lập và duy trì kênh thông tin hội chẩn từ xa, hỗ trợ trong chẩn đoán và điều trị bệnh nhân.
Với những nội dung ký kết thiết thực sẽ giúp cho các cơ sở khám chữa bệnh của tỉnh Hà Nam có điều kiện nâng cao năng lực chuyên môn.
Về khám chữa bệnh, làm chủ được những kỹ thuật tiên tiến nhất, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân ở địa phương.